Nhằm thảo luận đến những vấn đề liên quan đến định hướng hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao chất lượng hiệu quả các dự án hợp tác đầu tư nước ngoài đến năm hai nghìn hai mươi.
Cổng thông tin điện tử Chính phủ, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức tọa đàm nâng cao chất lượng dòng vốn FDI vào Việt Nam vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi tọa đàm, đại diện các bộ ban ngành địa phương đã đánh giá sự ra đời của nghị quyết số 50 nqtu của Bộ Chính trị về định hướng hoàn thiện thể chế.
Chính sách, nâng cao chất lượng, hiệu quả hợp tác đầu tư nước ngoài đến năm 2030 đã mở ra một thời kỳ mới trong thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI của Việt Nam.
Quyết của Bộ Chính trị lần này thì đã đưa ra những cái định hướng rất quan trọng trong những cái đưa ra những cái định hướng, những cái chủ trương về thu hút nguồn vốn đầu tư nước ngoài trong giai đoạn tới để nhằm phát huy hết cái hiệu quả của nguồn vốn quan trọng này và cũng bên cạnh đó là hạn chế những cái rủi ro. Tôi nghĩ đây sẽ là một cái giai đoạn mới. Với cái chủ trương này, chúng ta có thể mở ra một cái làn sóng đầu tư mới, một cái thế hệ FDI mới vào Việt Nam.
Nghị quyết 50 có tầm quan trọng đặc biệt đối với tiến trình đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế và hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa của nước ta trong thời kỳ mới, trong đó chú trọng đến các doanh nghiệp vì môi trường, tác động tích cực đến đời sống người dân, thu hút nhiều lao động và các doanh nghiệp công nghệ.